Sáng sớm ngày hôm nay, nhiều thành phố tại Israel đã bị tấn công bằng rocket và cảnh báo tấn công bằng rocket đã vang lên tại khắp các thành phố ở miền Nam và miền Trung Israel.
Tại thành phố cách biên giới với dải Gaza khoảng 70 km này, người dân nghe rõ những tiếng nổ lớn, sau đó còi báo động vang lên trong nhiều phút.
Lực lượng phòng vệ Israel chỉ ra thông báo ngắn gọn, còi báo động vang lên ở miền Trung và miền Nam Israel mà không đưa ra thông tin cụ thể.
Trong khi đó, quân đội Israel đã hú còi ở Jerusalem sau khi một loạt tên lửa được bắn từ dải Gaza.
Cùng ngày, quân đội Israel cho biết đang tiến hành chiến dịch nhằm vào lực lượng Hamas tại dải Gaza và khuyến cáo cư dân ở xung quanh khu vực dải Gaza ở trong nhà.
Đồng thời cảnh báo phong trào Hamas đang kiểm soát vùng lãnh thổ trên sẽ phải trả giá vì tấn công Israel.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Israel đã phê chuẩn quyết định triệu tập quân dự bị.